Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Mở đầu sẽ là thông tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lệnh khám xét nơi ở đối với Nguyễn Hoàng, chú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên gây thiệt hại cho nhà nước hơn 11 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hoàng là giám đốc, người đại diện theo pháp luật của công ty trách nhiệm hữu hạn Tuấn Nhân.
Công ty Tuấn Nhân được Ủy ban nhân dân tỉnh cấp phép khai thác chế biến đá.
Tại mỏ đá Buôn Cơ Mông, xã Ea Bốp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Từ năm 2022 đến năm 2023, với vai trò là giám đốc công ty, Hoàng đã có hành vi chỉ đạo tổ chức.
Thực hiện hoạt động khai thác đá xây dựng ngoài phạm vi khu vực được cấp phép.
Đối với khối lượng đá ba gian là hơn 73 m ba, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 11 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hoàng, cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ, tài liệu có liên quan.
Và hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Trần Phước Quân, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về hành vi tham ô tài sản.
Trong quá trình điều tra xác định tháng 2 năm 2023, Quân được công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Chuyển phát nhanh Thuận Phong, gọi tắt là công ty Thuận Phong, ký hợp đồng và được phân công làm việc.
Tại điểm kinh doanh phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, với công việc được giao là nhân viên giao và nhận hàng hóa.
Ngày 20 tháng 3 năm 2023, Quân đã nhận 20 đơn hàng đi giao thành công và thu trên 27 triệu đồng từ khách hàng.
Lúc này do cần tiền tiêu xài nên Quân đã nảy sinh ý định và chiếm đoạt số tiền trên rồi tự ý nghỉ việc không nộp lại số tiền cho công ty.
Sau đó công ty tìm đến nhà Quân thì được gia đình trả lại 2.500.000 đồng.
Nên công ty đã tố giác hành vi vi phạm của Quân đến cơ quan công an thành phố Long Xuyên.
Sau khi bị cơ quan công an ra quyết định truy tìm, ngày 25 tháng 1 năm 2024.
Quân đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên làm việc và thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an toàn tỉnh Tuyên Quang đã mở nhiều đợt tấn công phòng chống tội phạm, góp phần kéo giảm các loại tội phạm.
Đặc biệt là đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Tháng 12 năm 2023, qua công tác nắm tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang đã phát hiện bắt giữ đối tượng Đỗ Văn Hải.
Sinh năm 1994, trú tại tổ 2 phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đỗ Văn Hải, phát hiện thu giữ hơn 515 gram cần sa.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, lực lượng công an xác định danh tính của nhóm đối tượng buôn bán ma túy liên tỉnh gồm.
Lâm Thành Hữu, Dương Thị Ngọc Lan, Nguyễn Trần Ngọc Thạch, Lại Tấn Đạt, Nguyễn Thanh Vương, Dương Thị Ngọc Trâm.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh, Hồ Minh Cảm chú tại tỉnh Bình Thuận, Hà Hữu Ngọc Bảo chú tỉnh Nghệ An.
Để qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng sử dụng thủ đoạn hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Việc giao dịch hoàn toàn khép kín, có phân công nhiệm vụ cụ thể đối với từng đối tượng và thực hiện hoàn toàn trên không gian mạng.
Thông qua tài khoản ngân hàng, dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Người bán và người mua không hề biết thông tin vào mặt của nhau.
Chỉ trong một thời gian từ đầu tháng 12 năm 2023 cho đến nay, các đối tượng đã chuyển hơn 300 đơn hàng ma túy.
Ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép chất ma túy xảy ra tại địa bàn tỉnh và một số tỉnh thành trong cả nước.
Khởi tố 8 bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ trên 10 kg ma túy các loại, trong đó có hơn 1 kg kentamin, 3,3 kg ma túy tổng hợp.
Ống tinh dầu cần sa, trên 5 kg cần sa, 104 sản phẩm thuốc lá điện tử có chứa ma túy, 99 gói kẹo dẻo tẩm ma túy, gần 100 gói nước vui.
Gần 25,3 cocaine.
Ba gam cocaine và trên 1,2 tỷ đồng. Hiện chuyên án vẫn tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy trên cầu vượt tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến hai người thiệt mạng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 45 phút ngày 13 tháng 3 trên cầu vượt ngã tư Amata, một xe tải biển số 60H04277 di chuyển hướng.
Từ thành phố Biên Hòa.
Đi huyện Trảng Bom, bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy biển số 68G1 50520 lưu thông cùng chiều.
Sau cú va chạm, hai người trên xe máy cùng quê ở tỉnh Kiên Giang ngã xuống đường tử vong.
Do vụ tai nạn xảy ra trong giờ cao điểm nên phương tiện di chuyển khó khăn, ùn tắc kéo dài.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, phân công, phân luồng giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Hiện nay qua công tác khảo sát thống kê trên địa bàn tỉnh Hà Nam, họ có 141 điểm, trong đó có 5 điểm đen, 8 điểm tiềm ẩn, 29 điểm đấu nối trái phép, 15 điểm bất hợp lý về tổ chức giao thông.
Điểm bất cập khác chủ yếu nằm trên các tuyến đường quốc lộ, đường tỉnh, đường đô thị, đường vào các khu công nghiệp.
Đặc biệt nơi có mật độ người tham gia giao thông cao, thường xuyên xảy ra va chạm giao thông nhưng lại không có đèn tín hiệu chỉ huy giao thông.
Hoặc là không có biển cảnh báo nguy hiểm.
Để giảm thiểu nguy cơ mất an toàn giao thông, cần có sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành và các địa phương trong tỉnh.
Không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông thương tâm mà nguyên nhân chính là do những bất hợp lý từ tổ chức giao thông.
Nút giao thông Vực Vòng, thị xã Duy Tiên, km 82+500 quốc lộ 38. Cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình, đường Bạch Thái Bưởi thuộc phường Đồng Văn.
Thị xã Duy Tiên, một trong những tuyến giao thông trọng điểm của tỉnh Hà Nam.
Thời gian qua tại đảo giao thông không có hệ thống đèn chiếu sáng và sơn phản quang.
Qua thống kê, khu vực này liên tục xảy ra các vụ tai nạn giao thông va chạm giao thông vào giờ cao điểm, giờ tan tầm.
Tương tự, tại nút giao quốc lộ 21B cộng đường DT 494, Bệnh viện Bạch Mai, thuộc xã Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý.
Cũng là điểm đen có nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Nút giao này được xác định tổ chức giao thông bất hợp lý.
Vị trí giao cắt hướng Nam Định đi Phủ Lý bị thu hẹp.
Đối với thị xã thì các cái tuyến đường giao thông trên địa bàn của thị xã thì Ủy ban thị xã cũng đã tổ chức sơn vạch kẻ đường.
Rồi làm các cái gờ giảm tốc, các cái hệ thống biển báo.
Đặc biệt đối với tuyến đường phía Tây, đường gom phía Tây, đường cao tốc là tuyến đường Bạch Thái Bưởi.
Thì Ủy ban thị xã cũng đã nhận được sự hỗ trợ.
Của Quỹ bảo hiểm xe cơ giới đường bộ và đã tổ chức triển khai xây dựng cái hệ thống đèn tín hiệu, đèn chớp vàng và hệ thống biển báo.
Và thực hiện các sơn phân làn đường và các vạch kẻ đường tại các nút giao trên tuyến đường Vành Thái Bưởi.
Từ đó thì cũng đã góp phần được cái việc mà giảm cái nguy cơ mất an toàn giao thông cho người tham gia giao thông trên các cái tuyến đường trên địa bàn thị xã trong cái thời gian vừa qua.
Để giảm thiểu nguy cơ mất an toàn giao thông, ngày 7 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã ban hành công văn số 374 về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Theo ghi nhận, đến nay tại nút giao Liêm Tuyền đã lắp đặt và đưa vào vận hành thêm một làn ETC nhánh nối vào cao tốc theo kiến nghị của Công an tỉnh và Sở Giao thông Vận tải.
Bổ sung mũi tên, hướng dẫn phản quang trên đảo xếp di động trong khu vực nút giao, biển báo giới hạn tốc độ và nhiều loại biển báo khác.
Tại nút giao Vực Vòng, thị xã Duy Tiên cũng đã sơn lại vạch sơn kẻ đường, bổ sung cụm đèn chiếu sáng, các biển báo hiệu.
Thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã tổ chức hội nghị với công an tỉnh, với lực lượng chức năng, với các sở ban ngành, với các ủy ban huyện, thị xã thành phố.
Để xem xét đánh giá, rà soát những cái vấn đề bất cập về vấn đề hạ tầng giao thông trên tất cả các địa bàn.
Trong tỉnh Hà Nam kiến nghị với các địa phương, đặc biệt là các nhà đầu tư các dự án BOT, các dự án đường cao tốc trên địa bàn.
Là thường xuyên tăng cường cái công tác tuần tra kiểm tra và rà soát đánh giá cái hệ thống trang bị giao thông để mà bổ sung lắp đặt, đặc biệt tại những cái điểm tiềm ẩn.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Nhất là các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Trong đó tập trung vào các chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn, vi phạm tốc độ, vi phạm về tải trọng, với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tập trung điều tra làm rõ các vụ tai nạn giao thông, xử lý nghiêm trách nhiệm của các đơn vị chức năng có liên quan khi để xảy ra tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, để góp phần kiềm chế tai nạn giao thông trên địa bàn.
Thì cần có sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành.
Cùng với việc nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông, góp phần giữ bình yên trên tuyến đường.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 17 tháng 2 năm 2000.
Đối với đối tượng Lê Đức Hiệp, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc về tội gây rối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Là đối tượng Nghiêm Xuân Hoàng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhân Lý, xã Tam Quan, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Hưng, xã Dương Hồng Thủy, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Bị công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã số 05 ngày 16 tháng 5 năm 2023 cũng về tội gây rối trật tự công cộng.
Còn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã số 09 ngày 13 tháng 6 năm 2000.
Đối với đối tượng Dương Văn Thắng, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.